Ban Đối ngoại Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2016, xác định phương hướng công tác năm 2017.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã đến dự và phát biểu tại hội nghị.
Theo báo cáo tổng kết của Ban Đối ngoại Trung ương, năm 2016, Ban đã triển khai tích cực và hiệu quả.
Có trọng tâm trọng điểm các hoạt động đối ngoại trên kênh đảng, trên song phương và đa phương.
Góp phần mở rộng và tăng cường thực chất quan hệ đối ngoại của Đảng.
Tạo được bước chuyển biến mới trong quan hệ với các chính đảng trên thế giới.
Nhất là với các nước lớn, nước láng giềng và đối tác quan trọng, tăng cường vị thế quốc tế của đất nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thường trực Ban Bí thư Đinh Thế Huynh chỉ rõ một số nhiệm vụ trọng tâm của Ban Đối ngoại Trung ương trong thời gian tới.
Đó là tăng cường hơn nữa công tác nghiên cứu chiến lược, dự báo về chính sách và quan hệ của các nước.
Tình hình thế giới và khu vực cần tiếp tục.
Làm tốt công tác thẩm định, tham mưu với Bộ Chính trị, Ban Bí thư lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác đối ngoại ngày càng chặt chẽ, hiệu quả.
Đồng thời triển khai có hiệu quả các hoạt động đối ngoại, nhất là đối ngoại cấp cao.
Tăng cường công tác quản lý thống nhất các hoạt động đối ngoại theo quy chế 279.
Ban Đối ngoại Trung ương tiếp tục triển khai thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Gắn với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.